Trốn tù về với vợ sắp sinh.
Trốn tù do không liên lạc được với vợ.
Trốn tù do bồng bột nhớ nhà.
Trong nơi tù tội, những phạm nhân luôn mong muốn có ngày được tự do trở về với xã hội.
Tuy nhiên, có những tù nhân không thể chờ tới ngày mãn hạn tù.
Họ quyết định trốn trại về nhà với những lý do rất bình dị như nhớ nhà, vợ sắp sinh con hay ngăn cản vợ đi nước ngoài.
Trốn tù về với vợ sắp sinh.
Ngày 11 tháng 4 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã đưa ra xét xử đối với Nguyễn Trường Thi, sinh năm 1965, trú tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, và Nguyễn Hữu Văn, sinh năm 1967, trú tại thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, về tội trốn khỏi nơi giam.
theo cáo trả ngày mười hai tháng chín năm một nghìn chín trăm chín mươi hai nguyễn trường thi bị tạm giam
Nguyễn Trường Thi bị tạm giam trong giai đoạn chuẩn bị xét xử về tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa tại trại tạm giam Công an tỉnh Kon Tum. Sau đó, Thi bị xét xử vắng mặt.
Ngày 14 tháng 9 năm 1992, Nguyễn Hữu Văn bị tạm giam trong giai đoạn điều tra về tội xuất cảnh trái phép tại trại tạm giam Công an tỉnh Kon Tum.
Nguyễn Trường Thi và Nguyễn Hữu Văn tạm giam chung ở buồng giam số 3, dãy nhà số 2, khu giam chung của trại tạm giam Công an tỉnh Kon Tum.
Trong quá trình tạm giam, khi người được ra ngoài tham gia lao động, Nguyễn Trường Thi lấy 3 thanh gỗ mang vào buồng giam dùng để kê nằm.
Đến tối ngày 13 tháng 12 năm 1992, Nguyễn Trường Thi đã tháo cánh cửa nhà vệ sinh, dựng vào tường để leo lên, dùng thanh gỗ phá thanh lam ô thông gió của buồng giam, tạo khoảng trống để chui ra ngoài, trốn khỏi nơi giam với mục đích về nhà thăm vợ mới sinh con.
Lúc này Nguyễn Hữu Văn không tham gia phá Thanh Lam ô thông gió.
Không bàn bạc trước với Thi về việc trốn khỏi nơi giam, nhưng đến khi nghe Thi nói trốn đây thì Văn mới nảy sinh ý định trốn cùng nên nói cho tôi theo với.
Sau đó cả hai thực hiện hành vi chui qua ô thông gió ra ngoài trốn khỏi nơi giam.
Hành vi trên của Nguyễn Trường Thi và Nguyễn Hữu Văn đã có đủ yếu tố cấu thành tội trốn khỏi nơi giam theo quy định tại Điều 245 Bộ Luật Hình sự năm 1985, nay là Điều 386 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tại phiên tòa, sau khi xem xét hồ sơ, chứng cứ, tài liệu.
Có trong vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trường Thi 12 tháng tù và Nguyễn Hữu Văn 6 tháng tù về tội trốn khỏi nơi giam. Trốn tù do không liên lạc được.
Chỉ còn một thời gian ngắn nữa, phạm nhân Mai Văn Đệ sẽ hoàn thành xong án phạt tù về tội đánh bạc khi đang chấp hành án tại phân trại số 2, trại giam số 5 Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, phạm nhân bất ngờ bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Trên đường tẩu thoát, tên này đã cướp xe taxi, một ít tiền trên xe, để đối diện với nhiều tội danh sau khi bị bắt.
Khoảng 16 h 30 ngày 2 tháng 4 năm 2024, phạm nhân Mai Văn Đệ, sinh năm 1991, đăng ký thường trú tại xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đang chấp hành án tại trại giam số 5 Thanh Hóa, bỏ trốn, khiến lực lượng chức năng phải huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ vây bắt.
Quá trình phạm nhân bỏ trốn, khoảng 18 h 15 phút ngày 2 tháng 4, Mai Văn Đệ di chuyển đến địa bàn xã Hà Đông, huyện Hà Trung, sau đó bắt xe taxi để tiếp tục bỏ trốn.
Khi đến cây xăng Hà Đông, huyện Hà Trung, tên này đã lợi dụng sơ hở lúc lái xe taxi dừng xe để đổ xăng, không tắt máy.
Tự điều khiển chiếc xe và di chuyển dọc tuyến quốc lộ 217 theo hướng Hà Trung đi Vĩnh Lộc.
Khi di chuyển đến khu vực giáp danh giữa xã Hà Đông và xã Hà Lĩnh, Đệ bỏ lại xe ở ven đường và tẩu thoát.
Phạm nhân đã vào nhà dân uống nước, kiếm đồ ăn rồi lẩn trốn lên khu vực rừng xến.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về phạm nhân Mai Văn Đệ trốn trại, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Công an huyện Yên Định và Hà Trung và các đơn vị giáp danh huy động tối đa lực lượng, phương tiện, phối hợp với chính quyền địa phương.
Các lực lượng tại chỗ nhanh chóng triển khai các tổ tuần tra.
Sau khi trốn khỏi trại giam tại Thanh Hóa, phạm nhân Mai Văn Đệ đã đi nhờ xe máy, sau đó bắt taxi di chuyển về huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Khi đến xã Hà Đông, huyện Hà Trung, tài xế taxi và đổ xăng, phạm nhân này đã ngồi sang ghế lái điều khiển xe chạy về hướng xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung.
Khi tới khu vực giáp danh hai xã Hà Đông và Hà Lĩnh, người này bỏ xe taxi lại bên quốc lộ 210.
Trước đó đêm 2 tháng 4, Công an Thanh Hóa đã phát đi thông báo khẩn về việc truy tìm một phạm nhân trốn trại giam đóng trên địa bàn tỉnh này.
Phạm nhân trốn khỏi trại là Mai Văn Đệ.
Khi bỏ trốn, đối tượng mặc áo phông màu xanh, quần đùi kẻ ô vuông.
Phạm nhân này đã cướp taxi, sau đó bỏ lại chiếc xe taxi tại địa bàn xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, Thanh Hóa và bỏ trốn. Khẩn trương lập chốt chặn tại các địa bàn và tuyến giao thông trọng điểm xung quanh khu vực nghi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực đồi núi rộng hơn 500 ha thuộc địa bàn xã Hà Lĩnh giáp ranh với các xã Hà Đông, Hà Tân, huyện Hà Trung.
khi bỏ trốn đối tượng mặc áo phông màu xanh quần đuôi kẻ ô vuông
Với quyết tâm truy bắt bằng được phạm nhân trốn trại, đến 16 h 15 phút ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với trại giam số 5 Bộ Công an đã khống chế bắt giữ Mai Văn Đệ khi đang lẩn trốn tại khu vực Quả Đồi thuộc địa bàn xã Hà Đông.
Thông tin từ Công an tỉnh Thanh Hóa cho hay, qua thẩm vấn, phạm nhân Mai Văn Đệ cho biết lý do trốn trại là không muốn cho vợ đi lao động ở nước ngoài.
Do không liên lạc được với vợ nên đã suy nghĩ tiêu cực dẫn đến việc trốn khỏi nơi giam giữ.
Phạm nhân Mai Văn Đệ trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, đang chấp hành án phạt 24 tháng tù về tội đánh bạc.
Theo luật sư Trịnh Thị Tuấn, công ty luật Sao Việt phân tích, vụ việc phạm nhân Đệ bỏ trốn khỏi trại giam đã khiến cho người dân trong khu vực hết sức lo lắng.
Lực lượng chức năng phải tổ chức lực lượng đông đảo để khẩn trương truy bắt, tốn nhiều công sức, chi phí, trong khi phạm nhân này chỉ còn thời gian ngắn nữa là chấp hành xong án, quả là khó hiểu.
Cơ quan tố tụng sẽ làm rõ động cơ.
Lỗi do lơ là tắc trách của lực lượng quản giáo hay có sự tiếp tay để phạm nhân trốn trại hay không, từ đó mới xem xét giải quyết vụ việc một cách toàn diện, tránh bỏ lọt hành vi vi phạm pháp luật.
Từ diễn biến vụ việc, phạm nhân Mai Văn Đệ đã đủ yếu tố cấu thành tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo quy định tại Điều 386 Bộ Luật Hình sự 2015 có hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2018, thì một người nào đang bị tạm giữ, tạm giam, áp giải, xét xử hoặc chấp hành án phạt tù mà bỏ trốn.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
A. Có tổ chức.
B. Dùng vũ lực đối với người canh gác hoặc người áp giải.
Quá trình trốn chạy, Đệ đã cướp một chiếc xe taxi.
Căn cứ điều 168 Bộ luật hình sự thì cơ quan chức năng phải định giá tài sản để xác định giá trị của chiếc xe làm cơ sở định khung tội phạm.
Khung hình phạt cao nhất cho tội danh này lên tới 18 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Trốn tù do bồng bột nhớ nhà.
Hai phạm nhân trốn trại Tống Lê Trân, Bình Phước khai nhận do tuổi trẻ bồng bột nhớ nhà.
Tuy nhiên sau khi về nhà thăm người thân, cả hai tiếp tục lẩn trốn và có ý định.
sẽ bị phạt tù từ một năm đến năm năm
Tháng 12 năm 2023, thông tin từ đồn biên phòng Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh, Bình Phước cho biết.
Đã bắt giữ được hai phạm nhân trốn khỏi trại giam Tống Lê Trân khi cách biên giới Việt Nam Campuchia chỉ khoảng 1 km.
Trước đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước nhận được thông báo của trại giam Tống Lê Trân, huyện Hớn Quản, Bình Phước.
Về việc phối hợp truy bắt hai phạm nhân Vũ Văn Mạnh, 23 tuổi, ngụ tại huyện Lộc Ninh.
Và Nguyễn Minh Cảnh, 24 tuổi, ngụ thị xã Vĩnh Châu, Sóc Trăng, bỏ trốn khỏi trại giam vào sáng 12 tháng 12.
Nên chỉ đạo các đồn biên phòng truy bắt.
Đến khoảng 22 h 30 phút ngày 13 tháng 12, nhận được tin báo của người dân có hai thanh niên nghi vấn.
Đang ở khu vực đồi đá, ấp Thạnh Tây, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh.
Đồn biên phòng Lộc Thiện phối hợp với công an huyện Lộc Ninh, trại tạm giam Tống Lê Trân.
Cục C10 Bộ Công an tiến hành tuần tra mật phục.
Đến khoảng gần 23 giờ cùng ngày, lực lượng tuần tra phát hiện Mạnh và Cảnh đi từ khu vực nội địa ra.
Hướng đường tuần tra giáp biên giới Việt Nam Campuchia nên tổ chức vây bắt.
Lúc này Mạnh và Cảnh bỏ chạy nhưng đã bị giữ lại ngay sau đó khi cách biên giới khoảng 1 km.
Vũ Văn Mạnh đang thụ án 2 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản, thụ án từ ngày 31 tháng 1 năm 2023.
Và Nguyễn Minh Cảnh đang thụ án 2 năm 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Và vận chuyển hàng cấm, thụ án từ ngày 13 tháng 1 năm 2023.
Tại trại giam Tống Lê Trân.
Khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 12, khi đang lao động tại khu lao động dạy nghề.
Tại xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, hai phạm nhân bỏ trốn.
Sau đó hai phạm nhân trộm xe máy nhãn hiệu Jupiter màu đỏ của công nhân đang làm đường gần trại giam.
Trại giam Tống Lê Trân đã có quyết định truy nã hai phạm nhân này.
Đồng thời thông tin cho lực lượng công an, biên phòng cùng phối hợp tổ chức truy bắt.
Theo Đại tá Trần Đình Hải, giám thị trại giam Tống Lê Chân.
Ngay sau khi xảy ra vụ hai phạm nhân trốn trại, lực lượng chức năng đã vào cuộc thâu đêm suốt sáng.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để bắt được hai phạm nhân.
Quá trình truy bắt đã huy động lực lượng gồm bộ đội biên phòng Bình Phước, công an Bình Phước.
Đặc biệt là đồn biên phòng Lộc Thiện và công an huyện Lộc Ninh, cán bộ cục C10 Bộ Công an.
Đại tá Hải nói, tất cả đơn vị vào cuộc truy quét liên tục cả ngày và đêm để trấn áp tội phạm.
Quyết bắt bằng được hai phạm nhân trên.
Theo Đại tá Hải, ngay sau khi bắt được hai phạm nhân, lực lượng đã lấy lời khai ban đầu của cả hai.
Tại đây, cả hai phạm nhân khai nhận do tuổi trẻ bồng bột và nhớ nhà nên đã trốn trại.
Cả hai mới vào trại giam Tống Lê Chân thi hành án được mấy tháng, mục đích trốn trại là do nhớ nhà.
Cả hai phạm nhân có lấy trộm một xe máy của công dân đang làm đường gần trại giam và đi thẳng về nhà.
Trên đường về nhà người thân, cả hai không gây án thêm.
Đến khi bị lực lượng truy bắt được, Đại tá Hải nói, sau hơn một ngày lẩn trốn.
Cả hai đã chạy xe về đến nhà người thân cách đơn vị khoảng 20 km.
Dù gia đình đã vận động đi đầu thú nhưng hai phạm nhân không đi đầu thú mà tiếp tục có ý định trốn sang Campuchia.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.